Sáng nay ngày 11 tháng 4, tại khu vực mốc 113 trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và các lực lượng quản lý, bảo vệ biên giới của hai tỉnh Luông Pha Băng và Phong Sa Ly, Lào.
Đã thống nhất phương thức kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên đã trao tặng cho lực lượng quản lý bảo vệ biên giới nước bạn.
Một số trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch COVID-19 với tổng giá trị quà tặng gần 100 triệu đồng.